Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2000.
Triển khai công tác năm hai nghìn hai mươi.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự hội nghị.
Trong năm nay, Công an Tp Hcm đã triển khai có hiệu quả chỉ thị, mệnh lệnh công tác.
Về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Qua đó tình hình an ninh trật tự tiếp tục được giữ vững, ổn định.
Năm tới, công tác an ninh trật tự an toàn xã hội sẽ càng được đặc biệt chú trọng.
Bảo đảm tuyệt đối cho các sự kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và Hội đồng nhân dân các cấp.
Cũng như phòng chống dịch bệnh COVID-19.